Trong cuộc sống có rất nhiều người sinh ra và lớn lên, không may khi cơ thể bị khiếm khuyết.
Trong hoàn cảnh đó, có người thì buông xuôi số phận, mặc cảm với mọi người chung quanh.
Nhưng trái lại có rất nhiều người đã không chịu đầu hàng số phận.
Từ bi quan, họ vươn lên thành những con người có ích cho xã hội.
Và cô gái bé nhỏ Lê Thảo Vi chính là một tấm gương như vậy.
Em đã chứng minh cho mọi người thấy rằng dù chúng ta là ai.
Và trong hoàn cảnh nào thì cuộc sống tươi đẹp vẫn luôn chào đón bạn.
Khi bạn tự tin đón nhận những điều tích cực của cuộc sống.
Từ khi sinh ra, Lê Thảo Vi đã bị khuyết tật do chất độc màu da cam dioxin gây ra.
Sinh ra với cơ thể nhỏ bé, không thể phát triển được như người bình thường.
Em đã gặp rất nhiều những khó khăn trong vấn đề sinh hoạt hàng ngày.
Thậm chí đối với cả những việc đơn giản như lấy đồ, đi xe đạp.
Không chỉ là trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Mà còn trong cả sự trưởng thành.
Về mặt tâm hồn của em cũng bị ảnh hưởng.
Khi trong suốt chặng đường của tuổi thơ.
Em luôn phải đối mặt với những ánh mắt soi xét.
Những lời thầm thì từ người xung quanh.
Điều này đã từng khiến Vi cảm thấy tự ti.
Và thu mình lại trong suốt thời gian dài cắp sách đến trường.
Ban đầu thì em rất là tự ti bởi vì do cơ thể em khác với lại các bạn đồng trang lứa.
Với lại một điều.
do em rất là tự ti bởi vì do cơ thể em khác với lại các bạn đầu trang lứa

Tiếp xúc với mọi người thì cũng ít.
Xong rồi đến lúc mà khi em lên cấp 2.
Lúc đầu thì em cũng kiểu ít khi nói chuyện bạn bè bởi chưa quen ai.
Với lại một phần nữa là các bạn cũng gọi là lâu lâu vẫn trêu em các thứ.
Thì em cũng khá là tự ti.
Đến lúc mà em gặp được các anh chị ở trên phường.
Mọi người cũng thoải mái, mở lòng với em, nói chuyện với em.
Và gọi là có những sự đồng cảm cùng em thì em đã gọi là mở lòng ra.
Và em tham gia hoạt động đoàn cùng mọi người.
Vì từ bé thì nói đúng ra thì đầu tiên là bé là lúc bắt đầu bước vào lớp 1, lớp 2.
Thì em cũng có một cái, cháu cũng có một cái gì đó gọi là.
Nghĩa là theo bản thân mình nghĩ là nó cũng là tự ti.
Chứ về sau được sự gia đình, cộng đồng, xã hội.
Với các thầy cô giáo rồi tất cả mọi người thứ này.
Là cả bố mẹ.

Thì đâm ra là em đã vượt qua được những cái mà khó khăn trở ngại trong cuộc sống của mình.
Thế đâm ra là em vươn tới cái chuyện học tập.
Mà đấy là cái sự giúp đỡ của các chính quyền địa phương và của nhà trường.
Đấy là sự giáo dục của nhà trường, người ta sẽ tạo điều kiện cho 12 là.
Nhất là các cô giáo những cái năm lớp đầu đấy là các cô ấy rất là quan tâm.
Tại biết là cháu là bản thân thiệt thòi thế.
Gia đình nhà sợ nhất là nó bị tự ti.
Đấy, như ngày xưa ấy, thì.
Thì cái lúc mà như bản thân tôi.
Thì coi như tôi lớn lên thế và lúc với cái truyền thông.
Và tất cả những cái hiểu biết của xã hội lúc bấy giờ là thấp.
Nên là ngày xưa tôi đi học là tôi cũng hay bị là tự ti.
Xã hội người ta chưa hiểu được cái chất độc da cam nó là như thế nào cả.
Thế nó nhìn vào người con người tôi thì nó cho là thế này thế nọ.
Nhưng mà sau này thì đúng là đến cái thời của cháu Huy đấy thì coi như là được sự bố đã trải qua.
Cái tình trạng là đã bị tự ti thế rồi thì phải cố gắng làm sao để cho con.
Coi như là tạo một cái niềm tin vững chắc để cho con bước vào cái ngưỡng cửa sống mới cho nó.
Coi nó có tự tin hơn.
Nên chính vì đó nên là em tham gia các cái sinh hoạt của nhà trường và của phường là rất là tự tin.
Dù rằng gặp nhiều khó khăn như vậy, nhưng may mắn rằng Thảo Vi đã tìm lại được sự tự tin của mình.
Khi em bắt đầu học tập tại trường Trung học phổ thông Kiến An.
Dưới sự giúp đỡ, động viên, khích lệ của nhà trường, thầy cô và bạn bè lớp 12A 12.
Thảo Vi đã dần xóa bỏ được sự tự ti của bản thân, tích cực tham gia các hoạt động của nhà trường và địa phương.
Em noi theo gương của bố em và nhà giáo Nguyễn Ngọc Ký ạ.
Bởi vì là hai người đã truyền cảm hứng cho em.
Một người là thầy giáo đã bước lên bằng chính đôi chân của mình để viết nên những bài giảng thật hay.
Còn một người là bố em đã gọi là giao tiếp với mọi người, đã chỉ em cách giao tiếp với mọi người thật là thoải mái.
Và có những người bạn xung quanh để giúp đỡ. Mình mở lòng thì mọi người cũng sẽ mở lòng với mình ạ.
Thảo Vy là một học trò rất là nghị lực và có rất là nhiều cố gắng.
Vươn lên trong học tập cũng như là cái khát vọng sống rất là đáng trân trọng.
Ngay từ những cái ngày đầu vào lớp 10 và đến bây giờ là một cái cô học trò lớp 12 rồi.
Thì bạn luôn cố gắng ở tất cả các cái phương diện từ học tập đến rèn luyện cũng như là các hoạt động tập thể.
Và họ luôn luôn là hòa đồng với các bạn, cho nên là dường như là trong lớp là không hề có một cái khoảng cách nào với các bạn trong lớp cả.
Thứ hai là cái nghị lực của Vi thì cũng lan tỏa đến các bạn trong lớp.
Về một cái khát vọng sống vươn lên vượt qua cái hoàn cảnh.
Trong suốt 3 năm học thì em chưa bao giờ đi học muộn và cũng chưa bao giờ vi phạm bất kỳ cái nội quy nào hay là để thầy cô phải nhắc nhở.
Và ngược lại thì các thầy cô cũng đều ghi nhận cái sự cố gắng và tiến bộ của em trong học tập từng ngày.
Ở trong lớp các em học sinh đều rất là hiểu và cũng rất là đồng cảm, chia sẻ.
Đồng thời là các em ấy cũng không tạo ra bất kỳ một cái rào cản nào.
Cho nên là cái điều đó cũng giúp cho Vi cũng tự tin hơn.
Nhưng cái quan trọng chính thì vẫn là ở cái ý chí và cái nghị lực của Vi.
Và nhà trường và thầy cô thì cũng tạo điều kiện thuận lợi cho Vi để học tập và phát triển.
Vi thì là cũng ở trong cái diện học sinh được miễn.
Trường mình là có hai học sinh khuyết tật.
Một trường hợp của A12, một trường hợp của A13.
Thì cả hai bạn, cả bạn này, cả bạn của A13, các bạn ấy cũng đều xin để học tiếp giờ thể dục chứ không chấp nhận miễn.
Trong quá trình học, nói chung là bạn ấy cũng rất là cố gắng.
Ví dụ như là có những cái nội dung mà mình bảo là bạn ấy không cần phải tập.
Nhưng mà bạn vẫn muốn là cô cứ cho em tập.
Cho tập với các bạn để cho vui rồi em cũng rèn luyện.
Mình cũng rất là đánh giá cao cái sự cố gắng của bạn ấy.
Bạn ấy có rất là nhiều cái năng lượng tích cực ấy.
Rất là nhiều năng lượng tích cực.
Và mình thấy là rất nhiều những bạn khác có thể học hỏi thêm từ bạn ấy.
Bạn Vi thường tham gia những hoạt động công tác đoàn của trường lẫn ở tại địa phương của bạn ấy ạ.
Em rất là khâm phục tinh thần của bạn.
Bạn ấy tuy rằng có hoàn cảnh không được như các bạn.
Nhưng mà về tinh thần của bạn ấy thì rất là bùng cháy trong những cái hoạt động.
Trong cả học tập lẫn công tác đoàn của trường và địa phương.
Trước khi vào lớp thì em nghĩ Vi là một bạn sẽ tự ti bản thân và sẽ tránh giao tiếp với các bạn bè.
Nhưng khi mà lớp thì Vi là người rất hòa đồng và rất chịu tham gia hoạt động của lớp và của trường ạ.
Có thể là bạn sẽ được những ưu đãi của nhà nước.
Nhưng mà bạn luôn cố gắng học tập.
Để có thể là bạn quyết tâm là thi vào trường đại học nào thật sự là tốt để có thể cố gắng phát triển ạ.
Em ấn tượng với bạn ấy là một người bé bé xinh xinh.
Cười rất là duyên.
Em học tập được từ bạn ấy là sự quyết tâm, sự nghị lực và bạn ấy luôn hết mình ạ.
Bạn ấy luôn hoàn thành tất cả những công việc, tất cả mọi thứ ạ.
Không chỉ dừng lại ở đó.
Vi đã thực sự tự tin và bước vào trang mới của cuộc đời.
Nhất là khi em khoác lên mình màu áo xanh tình nguyện viên.
Để làm được nhiều việc giúp ích cho cộng đồng.
Bằng sự nhiệt huyết của tuổi trẻ và tấm lòng nhân ái.
Thảo Vy xứng đáng là tấm gương tỏa sáng nghị lực phi thường của tuổi trẻ.
Vươn lên trong cuộc sống.
Sống ý nghĩa và có ích cho đời.
Một năm thì khi mà kết thúc năm học thì bao giờ đoàn trường cũng gửi các cái đoàn viên về sinh hoạt tại địa phương.
Thế thì chúng tôi cũng được nhận được cái nhận xét từ đoàn phường.
Là em cũng rất là tích cực tham gia các cái hoạt động vào trong hè.
Thế thì đoàn trường cũng rất là ghi nhận cái điều đó ở Vi.
Và ngoài cái việc mà sinh hoạt tại địa phương.
Thì tại trường, trong tất cả các hoạt động của đoàn trường.
Thì em cũng tham gia rất là nhiệt tình, hưởng ứng tất cả các cuộc thi.
Và thậm chí có những cái sản phẩm của Vi làm được đoàn trường lựa chọn để tham gia các cái cuộc thi cấp cao hơn.
Đặc biệt đối với Vi thì em yêu thích cái môn công nghệ thông tin.
Các mảng về công nghệ thông tin và thiết kế các video.
Cho nên là các bạn ở trong lớp là cũng rất là tin tưởng và giao cho Vi.
Và các cái sản phẩm của Vi làm cùng với các bạn thì cũng được đánh giá rất là cao.
Có những cái video là nhà trường lựa chọn để phát thanh cuối buổi học.
Thì đấy là những cái mà cả nhà trường, cả thầy cô, cả đoàn trường đều rất là ghi nhận ở em.
Tôi luôn động viên cháu.
Luôn luôn là có ý thức là mình phải giáo dục cho cháu.
Phải làm cho cháu có một cái tính tự lập.
Có một cái sự.
Sáng tạo.
Có một cái sự cố gắng.
Và có cái năng lực để mà phấn đấu vươn lên.
Và đồng thời cũng giáo dục các cháu là cái truyền thống gia đình nhà mình là một cái truyền thống cách mạng.
Tuy rằng thế này đã cống hiến được cho cách mạng này mình quý lắm rồi.
Mình tự hào lắm rồi.
Còn cái thân hình của mình tuy thế này nhưng mình cũng phải vượt lên để mà có một cái gì đấy để cống hiến cho xã hội.
Đồng thời đừng để cái gánh nặng của xã hội và với mình.
Để mình đỡ phải bớt cái gánh nặng cho xã hội.
Mà mình phải phấn đấu vươn lên.
Để mới tự mình có cái cuộc sống tốt đẹp của mình.
Sau mỗi lần em tham gia hoạt động giúp đỡ cùng mọi người, người dân thì mọi người đều cảm ơn.
Và cũng gửi gắm những nụ cười qua những cái khung ảnh mà bọn em đã chụp lại, lưu giữ lại với nhau.
Mọi người cũng đã động viên em cùng với các bạn trong đoàn là cố gắng.
Lúc đó thì em cảm thấy rất vui.
Và cảm thấy được là mình đã giúp được cho mọi người rất nhiều.
Và đây là giống như là quà tặng của mọi người dành lại cho mình.
Không tự ti về khiếm khuyết của mình, Thảo Vi vẫn luôn cố gắng hết mình với công tác đoàn.
Khắc phục khiếm khuyết để vươn lên trở thành một trong những điển hình thanh niên yếu thế vượt khó.
Đồng hành cùng thanh niên, khẳng định vai trò vị trí của thanh niên khuyết tật trong hệ thống chính trị của địa phương.
Với những cống hiến của.
với những cống hiến của mình
Đã vinh dự được nhận khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Nam Sơn.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác hè và chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2000.
Đã có thành tích xuất sắc trong việc triển khai thực hiện nhiệm vụ đề án 06 CP về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn.

Điều đặc biệt hơn nữa.
Thảo Vi là một trong 35 gương thanh niên được Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tuyên dương trong chương trình Tỏa sáng nghị lực Việt năm 2023.
Chương trình nhằm tìm kiếm và tôn vinh các tấm gương thanh niên khuyết tật tiêu biểu, giàu nghị lực, vượt qua nghịch cảnh và tích cực đóng góp cho sự phát triển của cộng đồng.
Với cái khát vọng của em, với cái ý chí và với cái nghị lực này thì chúng tôi tin rằng là.
Trong tương lai thì em sẽ đạt được những cái thành công với những gì mà mình mong muốn.
Bởi vì là ngày mai thì luôn bắt đầu từ ngày hôm nay với những gì mà Vi đã thể hiện.
Em rất là mong muốn truyền đạt cái thông điệp là các bạn hãy bước mở lòng mình để cho bước ra thế giới bên ngoài.
Để cho mọi người cũng biết là mình cũng như bao người.
Và mọi người sẽ mở lòng lại với bạn và sẽ giúp đỡ bạn trong những lúc khó khăn, nghịch cảnh ạ.
Có thể nói, cuộc sống của mỗi con người đều có những khó khăn nhất định.
Và khi vượt qua sẽ trưởng thành và tự tin hơn.
Nhưng không phải ai cũng dám đối đầu với những khó khăn và thử thách.
Thế nhưng bằng ý chí, khát vọng, bằng nghị lực phi thường.
Cô bé hạt tiêu Lê Thảo Vi đã vượt qua và sống thật ý nghĩa.
Tin vươn lên trong cuộc sống.
Thảo Vy chính là tấm gương điển hình cho tuổi trẻ nói chung.
Và những người khuyết tật nói riêng.
Thêm vững tin, tiếp bước học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Góp phần xây dựng quê hương giàu đẹp, văn minh.